Với đa số đại biểu tán thành, chiều nay ngày 9 tháng 11, Quốc hội đã thông qua nghị quyết dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Trong đó, thông tin đáng chú ý là việc tăng lương cơ sở lên 1.490.000 đồng một tháng từ tháng 7 năm 2000.
Chiều nay với 86,19% đại biểu có mặt biểu quyết tán thành, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2000.
Theo nghị quyết, thực hiện điều chỉnh mức lương cơ sở từ 1,39 triệu đồng một tháng lên 1,49 triệu, điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng theo quy định, đối tượng do ngân sách nhà nước bảo đảm và trợ cấp ưu đãi người có công với cách mạng tăng bằng mức tăng lương cơ sở.
Thời điểm thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.